Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết do ảnh hưởng của dịch COVID-19, dự kiến 7 tháng năm nay, ngành đường sắt lỗ 725,9 tỷ đồng.
Hành khách đi tàu 6 tháng đầu năm nay chỉ đạt hơn 2 triệu lượt khách, chưa bằng một nửa so với cùng kỳ.
Sản lượng hành khách sụt giảm nghiêm trọng, doanh thu không đủ bù đắp cho các chi phí cố định tối thiểu đã khiến cho vận tải đường sắt đối mặt với kết quả sản xuất kinh doanh lỗ.
Cuối tháng 7 đến nay, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã dừng hàng chục mắc tàu do khách trả vé, số tiền phải hoàn khoảng 25 tỷ đồng.
Người lao động đường sắt đã phải nghỉ luân phiên, giãn cách hợp đồng vì không có tàu chạy.